Bộ Y tế vừa có công điện gửi Ủy ban Nhân dân ba tỉnh, thành phố là Hà Nội, Quảng Nam và Hồ Chí Minh.
Về việc tiếp tục khẩn trương triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp.
Đây là ba địa phương đã ghi nhận các trường hợp mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Là các trường hợp từng đi đến các khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao tại Đà Nẵng.
Các địa phương này cần phải tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc, khẩn trương tăng tốc truy vết các trường hợp.
Về từ Đà Nẵng từ ngày 1 tới ngày 28 tháng 7, đồng thời cần tăng công suất xét nghiệm.
Huy động cả y tế tư nhân xét nghiệm và triển khai thanh toán bảo hiểm y tế.
Kêu gọi người dân trung thực, chủ động, khai báo y tế và theo dõi tình hình sức khỏe.